Trưa ngày 19 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 12 ca mắc mới, trong đó có 4 ca liên quan đến ổ dịch ở Việt Hưng, Long Biên.
Thống kê của Sở Y tế từ 6 h đến 12 h ngày 19 tháng 9, trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận thêm 12 ca mắc mới.
Trong đó mười ca tại khu cách ly, 2 ca tại khu vực phong tỏa.
Trong số ca mắc mới, có 4 ca liên quan đến ổ dịch Việt Hưng Long Biên, 3 ca tại Việt Hưng và 1 ca tại Kiêu Kỵ Gia Lâm.
Tất cả các ca mắc mới đều thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và phân bố theo quận, huyện: Thanh Xuân 4, Đống Đa 4, Long Biên 3, Gia Lâm 1.
Quận Đống Đa ghi nhận 4 ca bệnh.
Hai ca bệnh là nam sinh năm 2005 và nữ sinh năm 2002 ở 59 Ngô Sĩ Liên, Văn Miếu, là những người sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 21 tháng 8.
Ngày 21 tháng 8, cả hai bệnh nhân này được xác định là F1, con của bệnh nhân NVC và được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Hai ca bệnh ở 11 trên 67 trên 88 Trần Quý Cáp, phường Văn Chương là nữ, sinh năm 1970 và nam sinh năm 1970, là những người sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 18 tháng 8 với nhiều lần xét nghiệm âm tính.
Ngày 18 tháng 9, cả hai bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm tiếp, kết quả dương tính.
Quận Long Biên ghi nhận 3 ca bệnh đều ở phường Việt Hưng. 1.
H, nam, sinh năm 1987. 2.
một nnh nam sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
2009 3.
NTD sinh năm 2012.
Cả ba bệnh nhân đều có cùng địa chỉ số 6 ngách 22 trên 94 Kim Quan, Việt Hưng.
Là F1 đã được cách ly tập trung.
Ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Huyện Gia Lâm ghi nhận một ca bệnh liên quan đến ổ dịch tại phường Việt Hưng, Long Biên là NVK, nam sinh năm 1978.
Xã Kiêu Kỵ, bệnh nhân là F1 làm cùng xưởng của bệnh nhân NKT.
Ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Quận Thanh Xuân ghi nhận 4 ca bệnh đều ở phường Thanh Xuân Trung.
Ntnh, nữ, sinh năm 1990, ngõ 328 Nguyễn Trãi, sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8.
Ngày 1 tháng 9 được chuyển vào khu cách ly.
Ngày 17 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng sốt.
Ngày 18 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
GTP, nữ, sinh năm 2001, ngõ 330 Nguyễn Trãi.
Ntt, nữ, sinh năm 1964, ngõ 330 Nguyễn Trãi.
Cả hai bệnh nhân là người trong gia đình sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8.
Ngày 29 tháng 8, cả hai được xác định là F1, vợ và con của DHT, nên được chuyển cách ly tập trung, được xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Ngày 18 tháng 9, bệnh nhân NTT xuất hiện triệu chứng của bệnh. Cả hai.
Được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính. Bốn.
NCK, nam sinh năm 2017, tập thể Cao su Vàng, nhà G1 Nguyễn Trãi.
Bệnh nhân sống trong khu vực phong tỏa từ ngày 23 tháng 8.
Ngày 1 tháng 9 được chuyển sang khu cách ly tập trung, xét nghiệm nhiều lần âm tính.
Ngày 18 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm kết quả dương tính.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 3.917 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 597 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 2 320 ca.
Liên quan đến ổ dịch tại tổ 4 Việt Hưng, Long Biên, từ ngày 18 tháng 9 đến nay ghi nhận tổng số 12 ca bệnh.
Tại ngõ 22 Kim Quan, phường Việt Hưng ghi nhận 9 ca bệnh.
Ngách 15, ngõ 68, tổ 6 Ngọc Thụy ghi nhận 2 ca bệnh.
Xã Kiêu Kỵ, huyện Gia Lâm ghi nhận một ca bệnh do làm cùng nhà máy xe lửa Gia Lâm với bệnh nhân NKT.
Hiện tại đã phong tỏa ngõ 22 Kim Quan Việt Hưng, 58 hộ gia đình với 183 nhân khẩu.
Đã thực hiện lấy mẫu test nhanh kháng nguyên 183 trên 183 kết quả âm tính và lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR.
Ngách 15 ngõ 68 tổ 6 Ngọc Thụy với 64 hộ gia đình, 214 nhân khẩu.
Đã thực hiện lấy mẫu test nhanh kháng nguyên 214 trên 214 kết quả âm tính và lấy mẫu gộp xét nghiệm PCR.
Các điểm liên quan đến ổ dịch là nhà máy xe lửa Gia Lâm.
Phường Gia Thụy đã lấy 41 mẫu người liên quan làm việc tại các bộ phận khác để xét nghiệm PCR.
Tại công ty thoát nước số 5 phường Gia Thụy đã lấy 29 mẫu người liên quan tại các bộ phận khác xét nghiệm PCR.
Công ty đã chủ động xét nghiệm test nhanh kháng nguyên cho 62 người lao động, kết quả đều âm tính.
Tại chợ Kim Quan, phường Việt Hưng đã thực hiện lấy mẫu test nhanh kháng nguyên 185 trên 185 kết quả âm tính.
Và lấy mẫu gộp xét nghiệm pcr.
Tại điểm tiêm chủng nhà văn hóa phường Việt Hưng.
Đã lấy mẫu xét nghiệm PCR cho 100 người liên quan.
Tại điểm tiêm chủng trường tiểu học Đoàn Kết.
Phương Thạch Bàn đã lấy mẫu xét nghiệm PCR cho 450 người liên quan.
Thực hiện test nhanh kháng nguyên cho 97 trường hợp, kết quả đều âm tính.